Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine tiếp tục diễn biến căng thẳng.
Các quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tăng tối đa quy mô quỹ hỗ trợ quân sự cho Kiev.
Trong khi đó, thì chính quyền Mỹ cũng đang lên kế hoạch công bố gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine trị giá tới 500 triệu đô la Mỹ trong ngày hôm nay.
Theo hai quan chức Mỹ giấu tên, gói viện trợ quân sự này sẽ bao gồm các xe chiến đấu bộ binh.
Trong bối cảnh Ukraine đẩy mạnh các hoạt động phản công trong cuộc xung đột với Nga.
Dự kiến, gói viện trợ sẽ bao gồm 30 xe chiến đấu bộ binh Bradley và 25 xe bọc thép chở quân Stryker.
Bên cạnh đó, Ukraine cũng sẽ tiếp nhận đạn dược cho hệ thống pháo phản lực động cơ cao.
Vũ khí chống tăng, bao gồm cả hệ thống Javelin, cũng như đạn dược cho hệ thống phòng không Patriot và tên lửa phòng không tầm ngắn Stinger.
Trong khi đó, số tiền được EU viện trợ bổ sung cho Ukraine là 3,5 tỷ euro, tương đương 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, mức trần hỗ trợ quân sự cho Ukraine từ EU.
Đã tăng lên hơn 12 tỷ euro.
Cao ủy Liên minh châu Âu về an ninh và chính sách đối ngoại, ông Josep Borrell cho rằng.
Quyết định của các nước EU một lần nữa đảm bảo rằng khối này có đủ kinh phí để tiếp tục hỗ trợ quân sự cho các đối tác.